Cơn bão số 5 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh miền Trung trong ngày mai 18 tháng 9.
Trong đó thời điểm bão đi vào đất liền là từ khoảng trưa đến đầu giờ chiều.
Là thông tin được Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đưa ra tại buổi họp báo chiều nay.
Đến 17 giờ chiều nay, bão số 5 có vị trí ở ngay trên vùng biển phía nam quần đảo Hoàng Sa.
Với sức gió mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp mười hai.
Tốc độ di chuyển của bão trong những giờ qua ổn định ở vào khoảng 15 đến 20 km một giờ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định trong 24 giờ tới.
Bão số 5 di chuyển chủ đạo theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ khoảng 20 hai mươi 25 km một giờ.
Với khoảng cách so với đất liền và tốc độ bão dự báo như hiện nay.
Thì khu vực trọng tâm ảnh hưởng là các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Tuy nhiên, theo nhận định khi bão đi vào gần bờ, bão có xu hướng giảm cường độ.